Chiến thắng Điện Biên Phủ là thắng lợi vĩ đại của nhân dân ta và cũng là thắng lợi chung của tất cả các dân tộc bị áp bức trên thế giới.
Tạo ra bước ngoặt lịch sử, làm thay đổi cục diện chiến tranh, kết thúc 9 năm trường kỳ kháng chiến chống thực dân Pháp.
Buộc thực dân Pháp phải ký kết Hiệp định Geneva về chấm dứt chiến tranh, lập lại hòa bình ở Đông Dương.
Đây cũng là sự kiện quan trọng ghi dấu sự trưởng thành lớn mạnh của quân đội nhân dân Việt Nam.
Có thể thấy rằng không chỉ là súng đạn, xe tăng, máy bay chiến đấu sẽ làm nên chiến thắng.
Mà là niềm tin mới mang lại sức mạnh giúp cho dân tộc Việt Nam chiến đấu kiên cường để vượt qua mọi gian lao trắc trở.
Để giành được chiến thắng, bất kể kẻ thù đó có mạnh thế nào.
Trong thời đại Hồ Chí Minh, cụ thể hơn là trong chiến dịch Điện Biên Phủ, chân lý đó càng được minh chứng rõ ràng hơn.
Ngã ba Cò Nòi là nơi giao nhau giữa quốc lộ 37 và quốc lộ 6.
Thuộc địa phận xã Cò Nòi, huyện Mai Sơn, tỉnh Sơn La.
Được đánh giá là một yết hầu mà địch quyết liệt ngăn chặn.
Hòng cắt đứt con đường vận tải, tiếp tế về mọi mặt của hậu phương miền Bắc cho chiến trường Điện Biên Phủ.
Tại ngã ba Cò Nòi, mỗi ngày thực dân Pháp đã ném xuống đây 69 tấn bom các loại.
Giai đoạn ác liệt, cứ 13 phút địch lại ném bom một lần.
Ác liệt là vậy, nhưng kỳ diệu thay, con đường vận tải tiếp tế của ta ở ngã ba Cò Nòi vẫn không bị cắt đứt.
Những chuyến xe vẫn đều đạn ra vào.
Điều phi thường có được là do sức mạnh của một niềm tin son sắt của cán bộ, chiến sĩ, thanh niên xung phong và nhân dân.
Tin vào Đảng, tin vào Bác Hồ, vào tài chỉ huy của Đại tướng Võ Nguyên Giáp, tin vào ngày chiến thắng.